Sau đuôi lông mày trái. Và đối tượng Châu Thanh Nguyên, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thị xã La Ghi, tỉnh Bình Thuận, phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu về tội trộm cắp tài sản. Đối